Vào đêm ngày 6 tháng 3, thông tin về ca nhiễm COVID-19 thứ 17 được phát hiện. Cùng với toàn hệ thống chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã yêu cầu cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp quán triệt tổ chức thực hiện công điện của Thường trực Ban Bí thư về tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới, các nhiệm vụ của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Và ở mỗi giai đoạn phòng chống dịch bệnh, dấu ấn của lực lượng công an nhân dân luôn rất đậm nét.
Trong giai đoạn này của cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Hiện nay, dịch đã diễn biến hoàn toàn khác theo chiều hướng phức tạp, khó lường.
Do đó, cần ra soát kế hoạch, kịch bản, quy trình công tác phối hợp phòng chống dịch.
Với các cơ quan chức năng ngành y tế và quân đội nhân dân để đảm bảo chặt chẽ, không bỏ trống nhiệm vụ, không trùng dẫm.
Hợp với lực lượng y tế và lực lượng chức năng liên quan làm tốt công tác kiểm dịch y tế để kịp thời tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ.
Sẽ chỉ đạo tăng cường các biện pháp quản lý, kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu biên giới.
Và thực hiện nghiêm việc khai báo y tế bắt buộc theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống bệnh dịch.
Đêm ngày 6 tháng 3, lực lượng công an Hà Nội đã nhận nhiệm vụ triển khai điểm cách ly đầu tiên.
Tại khu phố Trúc Bạch, quận Ba Đình, công tác ứng trực đảm bảo an ninh, an toàn 24 trên 24 giờ.
Sau thời điểm đó, diễn biến tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp khi số người nhiễm SARS-CoV-2 tăng.
Đồng nghĩa với số người thuộc diện cách ly cũng gia tăng theo cấp số nhân.
Nói thật là các đồng chí không nghỉ đâu, trực liên tục 24/24 mà lúc nào chúng tôi yêu cầu là đồng chí có mặt.
Và tuần tra suốt ngày, suốt đêm, động viên tinh thần nhân dân, trấn an để cho nhân dân bình tĩnh.
Nói chung là họ rất tốt.
Khi diễn biến dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh tại các nước châu Âu, châu Mỹ, hàng trăm nghìn người Việt.
Đang sinh sống tại nước ngoài muốn về nước tránh dịch bệnh. Lúc này, các cửa khẩu sân bay quốc tế.
Là mặt trận căng thẳng của các cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh.
Mặc dù là cũng có những trường hợp các đồng chí khi tiếp xúc với các bệnh nhân dương tính F0.
Thì các đồng chí là thuộc diện F1 là phải đưa đi cách ly cũng như là xét nghiệm ở bệnh viện Nhiệt đới. Thì trong.
Quá trình chờ kết quả xét nghiệm thì kể cả tập thể lãnh đạo đơn vị cũng như cá nhân các đồng chí.
Và các đồng nghiệp, các đồng đội khác là cũng đều có những cái lo lắng là chờ cái kết quả.
Nó thực sự là một cái câu chuyện giữa dương tính và âm tính. Đó thì.
Mặc dù vậy nhưng chúng tôi vẫn phải xác định là công tác chuyên môn cũng như nhiệm vụ.
Cho lãnh đạo cấp trên giao thì vẫn phải hoàn thành một cách xuất sắc nhất.
Tình hình dịch bệnh trong nước vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, thực hiện nghiêm công điện số 01.
Của Bộ trưởng Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương cũng đã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước.
Hiện đang cư trú tại địa phương kể từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến ngày 24 tháng 3 năm 2021.
Tính đến 18 giờ chiều ngày 25 tháng 3, Bộ Công an đã hoàn tất việc kiểm tra, rà soát.
Chủ động triển khai các biện pháp đáp ứng các cấp độ phòng chống dịch bệnh COVID-19 của quốc gia.
Bộ Công an đã quyết định lập khu cách ly trên cơ.
Sở cải tạo một phần công trình hiện có của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Việc sớm đưa vào các khu cách ly tập trung là sự chủ động đi trước một bước so với diễn biến dịch.
Hiện tại của Bộ Công an nhằm đảm bảo không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trong suốt cuộc chiến với dịch Covid-19 đến nay, mỗi cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân không.
Quản ngại gian khổ, chấp nhận hy sinh, có thể bị lây nhiễm dịch COVID-19 bất cứ lúc nào để.
Để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.

trong suốt cuộc chiến với dịch covid mười chín đến nay mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân không quản ngại gian khổ
Tình của bên ngành công an thì là vừa bảo vệ an ninh trật tự nhưng đồng thời cũng vừa trong cái đợt chống dịch này.
Cũng đã góp phần không nhỏ trong cái việc là phòng chống cái dịch Covid này.
Hôm qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư ghi nhận, đánh giá cao kết quả thành tích.
Của toàn lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây chính là nguồn động viên khích lệ mỗi cán bộ chiến sĩ trên cương vị lĩnh vực đang đảm nhiệm.
Sẽ tiếp tục phát huy và nỗ lực hơn nữa trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
và đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhanh hai mươi h
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên.